Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có tờ trình hỏa tốc gửi Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Về việc đưa Bình Thuận ra khỏi nhóm các tỉnh có nguy cơ cao trong phòng chống dịch covid mười chín.
Từ sau ngày 22 tháng 4 năm 2020.
Tính đến ngày 21 tháng 4, tỉnh Bình Thuận đã liên tiếp 39 ngày không ghi nhận thêm trường hợp mắc COVID-19.
Chín trên 9 trường hợp mắc covid 19 đều được chữa khỏi và ra viện.
Ổ dịch liên quan đến bệnh nhân số 34 cũng đã được xóa, không xuất hiện ổ dịch mới.